Trong 24 giờ qua, Hà Nội ghi nhận 941 ca mắc covid mười chín mới, trong đó có 270 ca cộng đồng.
Sở Y tế Hà Nội thông tin, từ 18 h ngày 24 tháng 4 đến 17 h ngày 25 tháng 4.
Trên địa bàn thành phố ghi nhận 941 ca mắc covid mười chín, gồm 270 ca cộng đồng và 671 ca đã cách ly.
Số ca mắc mới phân bố tại 255 xã, phường, thị trấn thuộc 30 trên 30 quận huyện, thị xã.
Một số quận huyện ghi nhận nhiều bệnh nhân trong ngày như Hoàng Mai 114, Nam Từ Liêm 84, Hà Đông 64, Sóc Sơn 58, Bắc Từ Liêm 58.
Cộng dồn số mắc tại Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 năm 2021 là 1.500.
Cập nhật trên cổng thông tin tiêm chủng vaccine covid mười chín.
Cho thấy, đến 14 h 30 ngày 25 tháng 4, cả nước đã tiêm hơn 212,6 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Tỷ lệ bao phủ mũi 1 và mũi 2 của người trên 18 tuổi là 100%, mũi 3 là 52.
Tỷ lệ bao phủ mũi 1 và mũi 2 của trẻ từ 12 đến 17 tuổi lần lượt là 100% và 96%.